Vâng, trong 2 ngày vừa qua thì những cơn mưa lớn vào cuối giờ chiều đã ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động di chuyển của người dân thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành Bắc Bộ.
Hiện tượng thời tiết này sẽ còn xuất hiện từ ngày hôm nay đến ngày 24 tháng 7 và không chỉ rơi vào buổi chiều nữa.
Mưa có thể xuất hiện cả ngày với lượng mưa phổ biến là trong khoảng 50 150 mm một đợt.
Nếu để ý một chút thì sẽ thấy là rất nhiều người dân khi gặp mưa bất chợt lúc đang lưu thông hay tạt vào lề đường hoặc là gầm cầu để mặc áo mưa.
Lúc này thì quý vị hãy quan sát thật kỹ và từ từ tạt vào, tránh vội vã có thể cản trở cho các phương tiện phía sau.
Hơn nữa là trong mưa còn có gió mạnh, vì vậy với những người điều khiển xe máy thì hãy lựa chọn những bộ áo mưa dạng áo quần gọn gàng.
Nếu là áo mưa dáng dài thì quý vị hãy ngồi vào vạt áo sau để tránh bay áo và tránh tình trạng là áo mưa quấn vào bánh xe gây nguy hiểm cho người điều khiển.
Dù lưu thông trong điều kiện mưa gió rất là khó chịu, song quý vị luôn nhớ đeo khẩu trang để phòng dịch.
Nếu sợ khẩu trang vải bị ướt thì quý vị có thể sử dụng khẩu trang y tế và hãy mang theo thêm từ 1 đến 2 chiếc để thay ra sau khi đến nơi.